hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thị chính Crocus, thị trấn Krasnogorsk, nằm ở ngoại ô Moscow, Nga. Tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo tự xưng IS sau đó đã nhận trách nhiệm về vụ tấn công. Hiện nhiều nước gồm Mỹ, Ukraine, Anh, Pháp, Đức đang
Tuyên bố trên Telegram, IS cho biết lực lượng của nhóm này đã tấn công một cuộc tụ tập lớn.
Ở ngoại ô thủ đô Moscow của Nga.
Cơ quan an ninh Liên bang Nga cho biết rằng, theo đánh giá sơ bộ,
Ít nhất 40 người đã thiệt mạng và hơn 100 người bị thương sau vụ tấn công khủng bố.
Hiện chưa rõ liệu những kẻ khủng bố có còn ở trong tòa nhà hay không.
Giới chức Moscow cho biết đã mở một cuộc điều tra về khủng bố.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov.
Thông tin, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã được thông báo về vụ nổ súng.
Ngay trong những phút đầu tiên xảy ra vụ việc.
Thị trưởng thành phố Moscow Sergei Sobyanin cho biết đã hủy bỏ tất cả sự kiện công cộng trong thành phố.
Trong khi đó, tỉnh trưởng khu vực Moscow Andrei Vorobyov cho biết đã thành lập một đội xử lý khủng hoảng.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova kêu gọi các cộng đồng quốc tế lên án tội ác ghê tởm này.
Đại sứ lưu động của Bộ Ngoại giao Nga Rodion.
Miroshnik cho biết Moscow sẽ yêu cầu triệu tập cuộc họp tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc trong thời gian tới.
Ông Miroshnik chia sẻ với kênh truyền hình Russia 24 rằng các nhà ngoại giao sẽ nêu vấn đề này.
Tại cuộc họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Ông chắc chắn sẽ yêu cầu Hội đồng Bảo an triệu tập một cuộc họp trong thời gian tới để lên án những hành động này.
Cũng lên tiếng về vụ việc, ông Mykhailo Podolyak, cố vấn của Chánh văn phòng Tổng thống Ukraine cho biết.
Ukraine chắc chắn không liên quan những sự kiện này.
Phát biểu trong cuộc họp báo ở Washington.
Ngay sau khi vụ tấn công xảy ra, phát ngôn viên Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby cho hay.
Nhà Trắng đã gửi lời chia buồn tới các nạn nhân trong vụ tấn công khủng khiếp.
Nói thêm rằng Washington đang cố gắng để thu thập thêm thông tin về vụ việc.
Ông Kirby nhanh chóng bác bỏ mọi suy đoán về khả năng vụ tấn công có mối liên hệ với Ukraine.
Nói rằng không có dấu hiệu nào cho thấy phía Kiev dính líu tới vụ này.
Ông Kirby nói thêm, Đại sứ quán Mỹ ở Moscow đã thông báo cho tất cả công dân Mỹ ở đó.
Tránh các cuộc tụ tập đông người, các buổi hòa nhạc, trung tâm mua sắm.
Và ở nguyên tại chỗ để đảm bảo an toàn cho bản thân.
Đáp lại, người phát ngôn Bộ Ngoại giao cho biết phản ứng của Mỹ trước vụ tấn công khủng bố.
Tại tòa thị chính Crocus đặt ra những câu hỏi lớn, đặc biệt là lý do tại sao.
Nhà Trắng lại mạnh dạn tuyên bố ngay Ukraine không liên quan đến vụ việc.
Bà nhấn mạnh nếu Mỹ hoặc bất kỳ quốc gia nào khác có thông tin đáng tin cậy.
Thì thông tin đó đáng lẽ phải được cung cấp cho phía Nga ngay lập tức.
Các quan chức từ Pháp, Anh và Đức nhanh chóng bày tỏ lời chia buồn.
Tới các nạn nhân của vụ tấn công ở ngoại ô Moscow.
Bộ Ngoại giao cho biết những hình ảnh về vụ tấn công khủng khiếp nhằm vào những người vô tội.
Ở tòa thị chính Crocus gần Moscow thật kinh hoàng.
Nước này cũng gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình các nạn nhân.
Đại sứ quán Anh tại Nga cho biết họ lên án vụ tấn công khủng bố tại tòa thị chính Crocus.
Đây là một thảm kịch khủng khiếp.
Bộ Ngoại giao Pháp kêu gọi làm sáng tỏ toàn bộ những hành động tàn ác này.
Liên quan tới sự việc trên, tối ngày 22 tháng 3, nhiều video đã được những nhân chứng vụ tấn công.
Khủng bố đẫm máu ở thủ đô Moscow của Nga đăng lên mạng xã hội.
Theo nhà chức trách, ít nhất 20 người đã thiệt mạng và hơn 100 người bị thương.
Khi một nhóm tay súng xông vào sự kiện của ban nhạc Picnic ở nhà hát Crocus City Hall.
Những kẻ tấn công được cho là đã đốt tòa nhà.
Trong khi các nhân chứng cũng cho biết họ nghe thấy tiếng nổ ở bên trong trung tâm thương mại.
Một người đàn ông cho biết những kẻ tấn công đã xông vào phòng hòa nhạc.
Và ngay lập tức nổ súng vào những hàng ghế đầu tiên chật kín người.
Những người bên trong cố gắng trốn thoát, nhưng những kẻ tấn công đã chặn các hành lang của tòa nhà.
Một cô gái đau khổ khác kể lại rằng khi vụ nổ súng bắt đầu, cô nhìn thấy mọi người bỏ chạy.
Theo sau là những kẻ tấn công.
Cô gái sau đó đã chạy vào phòng tắm.
Một vụ giẫm đạp bắt đầu và vô cùng khủng khiếp. Tất.
Không thể nhìn thấy có gì bên trong vì khói.
Crocus City là một trung tâm mua sắm và địa điểm âm nhạc lớn ở phía tây bắc thủ đô Nga.
Ước tính khoảng 6.000 người có mặt tại nhà hát Crocus City Hall.
Khi buổi hòa nhạc của ban nhạc rock Picnic đã bán hết vé.
Theo cơ quan an ninh Liên bang Nga, ngoài ít nhất 40 người thiệt mạng.
Và hơn 100 người bị thương trong vụ tấn công.
Đây là một trong những vụ tấn công khủng bố gây thương vong nặng nề nhất tại Nga suốt hàng chục năm qua.
Bộ Tình trạng Khẩn cấp Nga cho biết.
Các đơn vị cứu hỏa và cứu hộ đang hoạt động khẩn trương để sơ tán người dân và khống chế ngọn lửa.
Cơ quan này cho biết khoảng 13.000 m2 của tòa nhà 7 tầng.
Khoảng 1 phần 3 toàn bộ diện tích sàn đã bị ngọn lửa nhấn chìm.
Trực thăng đã thả khoảng 160 tấn nước xuống tòa nhà để dập lửa.
Trong một bài đăng trên Telegram, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Quốc gia Dmitry Medvedev.
Đã gửi lời chia buồn tới gia đình những người thiệt mạng và động viên người thân của những người bị thương.
Ông Medvedev nhấn mạnh.
Thủ phạm và bên tổ chức vụ tấn công khủng bố phải bị truy lùng và tiêu diệt không thương tiếc.
Các cơ quan chức năng của Nga cũng đã mở ngay một cuộc điều tra về vụ việc.
1999, đánh bom trung cư.
Một vụ nổ bom vào rạng sáng ngày 13 tháng 9 năm 1999.
Tại một tòa nhà chung cư 8 tầng phía đông nam Moscow, khiến 118 người thiệt mạng.
Vụ việc là một trong năm vụ tấn công vào các tòa nhà chung cư ở Moscow.
Và miền nam nước Nga trong vòng 2 tuần.
Khiến tổng cộng 293 người thiệt mạng.
Moscow cáo buộc hung thủ là những kẻ khủng bố ly khai đến từ nước Cộng hòa.
Chechnya, nơi có đa số người dân theo đạo Hồi.
Sau các cuộc tấn công trên, Tổng thống Vladimir Putin phát động chiến dịch.
Trấn áp cuộc nổi dậy ly khai ở Chechnya.
Năm 2002, khủng hoảng con tin nhà hát.
Một nhóm gồm 21 nam và 19 nữ người Chechnya xông vào nhà hát Dubrovka ở Moscow.
Vào ngày 23 tháng 10 năm 2002.
Trong một buổi biểu diễn nhạc kịch và bắt hơn 800 người làm con tin.
Cuộc đối đầu với lực lượng an ninh kéo dài 2 ngày 3 đêm.
Và chỉ kết thúc khi lực lượng an ninh bơm khí ga vào rạp để chế ngự những kẻ tấn công.
Rồi xông vào. Tổng cộng có 130 con tin thiệt mạng.
Năm 2003, tấn công buổi nhạc rock.
Vào ngày 5 tháng 7 năm 2003, hai kẻ đánh bom liều lĩnh được Nga cho là hai phụ nữ ly khai người Chechnya.
Đã kích hoạt chất nổ trên người tại một buổi trình diễn.

Khoảng 20.000 người hâm mộ đã đến xem các ban nhạc hàng đầu Nga trình diễn tại lễ hội Krylia hàng năm.
Cuộc tấn công khủng bố khiến 15 người thiệt mạng và khoảng 50 người bị thương.
2004, đánh bom tàu điện ngầm.
Vào ngày 6 tháng 2 năm 2004, một nhóm Chechnya ít được biết đến đã kích hoạt một quả bom trên tàu điện ngầm đông đúc ở Moscow khiến 41 người thiệt mạng. Năm
Năm 2010, tấn công tại ga tàu.

9 tháng 3 năm 2010, hai phụ nữ đánh bom liều lĩnh đã kích hoạt chất nổ trên người nhằm vào đường xe điện ngầm ở Moscow.
Vụ tấn công khiến 40 người thiệt mạng, trong đó có vụ nổ nhằm vào ga Lubyanka.
Gần trụ sở cơ quan tình báo Liên bang Nga, hai kẻ đánh bom là người tại vùng Dagestan.
Nhóm Caucasus Emirate của lãnh đạo nổi dậy người Chechnya Doku Umarov nhận trách nhiệm vụ việc.
Năm 2011, tấn công sân bay.
Tháng 1 năm 2011, một kẻ đánh bom đã tấn công sảnh đến tại sân bay Moscow Domodedovo khiến 37 người thiệt mạng.
Vụ việc do nhóm Caucasus Emirate nhận trách nhiệm.
Hiện vụ tấn công khủng bố kinh hoàng xảy ra tại Moscow vẫn đang gây rúng động dư luận quốc tế.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.